Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm nay 20 tháng 8.
Khu vực đồng bằng Trung Du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất tại khu vực miền núi phía Tây tỉnh Thanh Hóa.
Cụ thể, khu vực đồng bằng Trung du Bắc Bộ lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm một ngày.
có nơi trên 150 mm một ngày và có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 8.
Tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa, cùng với khả năng ngập lụt tại vùng trũng.
Nguy cơ rất cao sẽ có lũ quét và sạt lở đất tại các huyện Mường Lát.
Quan Sơn, Quan Hóa, Lang Chánh, Bá Thước, Như Xuân, Thọ Xuân. Mực nước đỉnh lũ thượng lưu.
Các sông có khả năng lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương giả soát phương án ứng phó với mưa.
Lũ quét, theo dõi chặt chẽ các tin dự báo, cảnh báo để thông tin kịp thời tới người dân.
Chủ động phòng tránh bảo đảm an toàn cho người và tài sản.